Đã kéo theo những hệ lụy về môi trường, lối sinh hoạt và nghỉ ngơi không điều độ.
Cùng nhiều yếu tố nguy cơ khác đang tồn tại trong cuộc sống của chúng ta.
Khiến cho tình hình mắc ung thư nói chung và ung thư phổi nói riêng trở nên trầm trọng hơn nhiều.
Cướp đi sinh mạng của biết bao nhiêu người như hiện nay.
Nỗi lo sợ đó mang tên ung thư phổi.
Là một trong số những loại bệnh ung thư nguy hiểm nhất hiện nay.
Ung thư phổi đang có chiều hướng gia tăng nhanh chóng.
Và trở thành một trong những bệnh ung thư gây ra tỷ lệ tử vong cao nhất trong vài năm trở lại đây.
Hãy cùng chúng tôi đi tìm nguyên nhân và những biện pháp phòng tránh bệnh.
Trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này.
Ung thư phổi được cho là đứng hàng đầu trong 10 loại ung thư thông thường nhất.
Hiện nay, tần số mắc bệnh ung thư phổi tăng theo lứa tuổi.
Và tăng một cách đều đặn ở các nước công nghiệp hóa cũng như các nước đang phát triển.
Ở Việt Nam, theo nhận định của các chuyên gia, số người mắc ung thư phổi chỉ đứng sau ung thư gan.
Ung thư phổi là bệnh do sự phát triển tế bào không kiểm soát được trong mô phổi.
Trong đó, theo nhiều nghiên cứu về mặt khoa học lẫn thực tế.
Kết quả cho thấy người hút thuốc có nguy cơ bị ung thư phổi cao gấp 10 đến 30 lần.
Người không hút thuốc.
Với khoảng 90% bệnh nhân ung thư phổi có tiền sử hút thuốc lá thường xuyên với tần suất lớn.
Ngay cả người không hút thuốc lá cũng có nhiều nguy cơ mắc ung thư phổi.
Nếu thường xuyên phải tiếp xúc với khói thuốc lá mà chúng ta vẫn hay gọi đó là hút thuốc lá thụ động.
Ngoài ra, những người làm việc hoặc sống trong môi trường có nhiều amiang.
Thạch tín, tia xạ và một số hóa chất, bụi và khói từ niken, chrome và các kim loại khác.
Trong một thời gian dài cũng có thể tăng nguy cơ bị ung thư phổi.
Bên cạnh đó, yếu tố di truyền cũng là một trong những yếu tố nguy cơ gây bệnh thường gặp.
Bệnh nhân Đinh Văn Thắng, 52 tuổi, đi khám và phát hiện ung thư phổi cách đây một năm.
Khi đã ở giai đoạn muộn với gần như đầy đủ các biểu hiện của ung thư phổi là ho dai dẳng.
Đau khớp, ngón tay sưng rất to, biến dạng hình dùi trống.
Với tiền sử hút thuốc lá lên đến 40.
Sức khỏe của ông đã bị tàn phá nặng nề.
Bệnh nhân đến viện vì là có đau xương khớp.
Hội chứng biểu hiện của hội chứng cận u do ung thư phổi, đau sưng các khớp và ngón tay to như dùi trống.
Sau đó thì bệnh nhân vào được chẩn đoán ung thư phổi và có chỉ định phẫu thuật.
Sau phẫu thuật thì các triệu chứng biểu hiện rõ nhất là sưng đau các khớp giảm đi và hết đau.
Và các khớp hoạt động linh hoạt hơn và cái ngón tay dùi trống có biểu hiện nó nhỏ lại sau mổ được 2-3 ngày.
Ung thư phổi là sự phát triển bất thường của các loại tế bào.
Tạo thành các khối u ở phổi, có thể lan sang các cơ quan khác thành di căn.
Đây là một trong những bệnh nan y có tỷ lệ gây tử vong cao ở Việt Nam.
Do phần lớn bệnh nhân được phát hiện và điều trị bệnh ở giai đoạn quá muộn.
Khi đã di căn và biến chứng nặng. Đa số bệnh nhân ung thư phổi đến viện thì đều là cái tình trạng là một là có triệu chứng đầu tiên là ho ra máu, hoặc là gì có thể khó thở nhẹ, đau tức ngực, đấy là những triệu chứng thông thường của ung thư phổi nhưng thường là mơ hồ.
Những bệnh nhân đến với cái tình trạng khó thở tăng nhiều, khó thở nhiều vào với cái tình trạng khó thở cấp thì thường đến giai đoạn muộn. Còn đa số.
Một số những bệnh nhân khác thì thường là khám sức khỏe định kỳ hoặc là tình cờ đi khám phát hiện bệnh thì cái trường hợp cái tỷ lệ rất là ít, khoảng 10 đến 15.
Bệnh nhân ung thư nói chung và bệnh nhân ung thư phổi nói riêng ở nước ta đa phần đều chỉ đi khám.
Khi các dấu hiệu bệnh đã biểu hiện quá rõ ràng và bệnh đã nặng.
Khiến cho việc chữa và điều trị gặp nhiều khó khăn, chi phí điều trị tăng nhưng hiệu quả thấp.
Nguy cơ tái phát và tử vong cao.
Khi đã bắt đầu xuất hiện những triệu chứng như ho kéo dài có đờm, lẫn máu, kèm đau ngực, tức ngực, hơi thở ngắn.
Thở nông, thở khò khè, khó chịu trong lúc thở, sụt cân, mệt mỏi, khan giọng, khó nuốt, đau xương.
Cần phải nghĩ ngay đến căn bệnh ung thư phổi.
Tuy nhiên, cũng có khoảng 13% bệnh nhân không biểu hiện bất cứ một triệu chứng nào nói trên, dù khối u di căn đã được phát hiện.
Tất cả các tập thể y bác sĩ ở dưới này, trên bệnh viện Bạch Mai này đã tận tình cứu cho tôi.
Thì một tuần sau khi tôi lên thì bác sĩ đã trị cho tôi được hết cái ho và đồng thời trị hết được cái đau trong xương.
Một phần nào tôi cảm thấy rất yên tâm ngay từ lúc đầu.
Việc điều trị ung thư thường phải phối hợp nhiều phương pháp như phẫu thuật, hóa chất, xạ trị, điều trị đích.
Trong đó có hơn 50% số bệnh nhân ung thư ở nước ta.
Sử dụng bức xạ ion hóa để chẩn đoán và đặc biệt để điều trị với các kỹ thuật xạ trị chiếu ngoài, chiếu trong, xạ phẫu, xạ trị áp sát, cấy hạt phóng xạ, xạ trị trong chọn lọc.
Bệnh nhân đến với chúng tôi là ở trường hợp mà có biểu hiện di căn não.
Đối với một trường hợp mà những bệnh nhân ung thư phổi mà có di căn não đó, thì việc ứng dụng những cái công nghệ khoa học kỹ thuật mà giải quyết những cái tổn thương di căn ở trên não là hết sức quan trọng.
Bởi những cái tổn thương trên não mà không có những biện pháp thích hợp, không có phương pháp kỹ thuật phù hợp thì điều trị rất gian nan.
Thì ở trung tâm ung bướu Bệnh viện Bạch Mai thì đã ứng dụng cái công nghệ xạ phẫu bằng dao gamma cho những tổn thương mà ung thư phổi di căn não.
Hiện nay thì là phải nói rằng là những cái công nghệ này đang là một trong những phương pháp điều trị rất có hiệu quả.
Trong nhiều trường hợp, bệnh ung thư phổi vẫn có thể chữa khỏi.
Và minh chứng rõ nhất là đã có nhiều bệnh nhân ung thư phổi, thậm chí bệnh đã di căn khắp cơ thể, đã được chữa khỏi và sống tốt.
Đây thật sự là những kỳ tích y học đáng mừng.
Để quý vị và các bạn có thêm những thông tin hữu ích về căn bệnh ung thư phổi.
Chúng tôi đã có một cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Giám đốc Bệnh viện K Trung ương về căn bệnh này.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư đã nhận lời tham gia chương trình.
Thời gian qua, trước quá nhiều thông tin về những cái chết do ung thư phổi.
Thì người dân đang hết sức hoang mang về sự gia tăng của căn bệnh này.
Vậy thì có đúng là căn bệnh ung thư phổi này đang gia tăng hay không, thưa Phó Giáo sư?
Ung thư phổi là bệnh ung thư phổ biến nhất ở nam giới Việt Nam.
Và đây cũng là căn bệnh phổ biến hàng thứ tư ở nữ giới.
Và xu thế mắc bệnh ung thư phổi nói riêng.
Và hầu hết các bệnh ung thư đều gia tăng đặc biệt.
Trong những năm gần đây. Trên 90% cái nguyên do gây ra bệnh ung thư phổi là do hút thuốc lá.
Bao gồm cả hút thuốc lào. Cái thứ hai là tuổi thọ của người Việt Nam.
Cùng với sự tiến bộ của xã hội và chăm sóc y tế thì ngày một nâng cao.
Và hiện tại, tính chung của cả hai giới đã lên tới 73,3 tuổi.
Mà tuổi càng cao thì thời gian.
Tiếp xúc với các yếu tố nguy cơ, bao gồm cả nguy cơ gây ung thư càng nhiều và tỷ lệ mắc càng cao.
Thứ ba là có thể kể tới một số nguyên do khác.
Ví dụ là tiếp xúc với các chất amiang.
Ví dụ tiếp xúc với các chất phóng xạ, tia X, tia phóng xạ.
Rồi làm việc trong các môi trường độc hại, đặc biệt là thuốc trừ sâu, diệt cỏ.

Chúng ta vẫn biết là có rất nhiều nguyên nhân, cả chủ quan lẫn khách quan dẫn đến ung thư.
Nhưng nếu chỉ nói về những nguyên nhân chủ quan thì đâu là yếu tố chủ yếu dẫn đến bệnh ung thư phổi hiện nay?
Chúng ta rõ là hút thuốc lá rồi.
Tính riêng hút thuốc lá không thôi thì đã gây ra trên 30% tổng số.

Bốn người bị ung thư thì chúng ta biết chắc chắn là có một trường hợp ung thư là do hút thuốc lá.
Nó thể hiện cái tác hại ghê gớm của thuốc lá.
Và ngoài bệnh ung thư ra thì thuốc lá còn gây ra một số bệnh khác.
Ví dụ các bệnh về tim mạch, ví dụ các bệnh về hô hấp và ngay cả sản khoa đẻ non.
Cũng là do hút thuốc lá gây ra một phần.
Ung thư phổi thì nguy hiểm như thế nào thưa Phó Giáo sư?
Ung thư phổi phải nói là bệnh ung thư phổ biến và có tiên lượng xấu.
Chính vì vậy, chúng tôi khuyến cáo đối với ung thư phổi.
Thì chủ yếu chúng ta phòng chống bệnh này bằng cách phòng bệnh.
Tức là hãy từ bỏ hút thuốc lá.
Người không hút thì không nên hút.
Người đang hút mà bỏ thuốc lá.
Thì cũng giảm được cái yếu tố nguy cơ gây ra căn bệnh này.
Về tổng thể thì ung thư phổi chia ra làm hai loại.
Ung thư phổi tế bào nhỏ.
Thì cái loại này chiếm khoảng độ 20% trong tổng số ung thư phổi.
Đây là cái bệnh ung thư mà có tiên lượng hết sức xấu.
Ngay cả sớm thì cũng khó vượt qua thời gian sống thêm một năm.
80% còn lại là.
Ung thư phổi không phải tế bào nhỏ.
Thì có bệnh có bốn giai đoạn.
Từ 1 đến 4.
Tức là từ sớm tới muộn.
Và việc phát hiện ở giai đoạn càng sớm thì việc hiệu quả điều trị càng cao.
Và ngày nay chúng ta có rất nhiều cái tiến bộ trong điều trị bệnh ung thư phổi.
Và thực tế ở bệnh viện K, chúng tôi đã điều trị cho nhiều trường hợp ung thư phổi.
Giai đoạn muộn 4.
Thậm chí di căn não.
Đã kéo dài được tới 5, thậm chí là 7 năm.
Nhờ áp dụng các thành tựu mới, đặc biệt là điều trị đích trong ung thư phổi.
Phó giáo sư có lời khuyên nào để mỗi người có thể chủ động phòng và tránh bệnh ung thư?
Cũng như là phát hiện sớm và kịp thời điều trị.
Để phòng tránh thì chúng ta hãy từ bỏ thuốc lá nếu đang hút.
Và cũng không nên đua đòi học hỏi.
Đặc biệt là các cháu thiếu nhi và phụ nữ.
Để học cái thói quen thuốc lá.
Và thứ hai là chúng ta cũng nên khuyên đồng nghiệp, người thân, người quen trong gia đình.
Nếu có hút thuốc thì hãy bỏ thuốc lá.
Thứ ba là chúng ta phải xây dựng cái môi trường sinh hoạt và làm việc lành mạnh.
Môi trường không có khói thuốc lá.
Và tư là phòng tránh một số yếu tố khác.
Ví dụ tia phóng xạ, rồi thuốc trừ sâu.
Và để phát hiện sớm thì chúng ta nên có cái thói quen khám sức khỏe định kỳ hàng năm.
Bởi lẽ bệnh ung thư phổi.
Và hầu hết các loại ung thư khi mà chúng ta phát hiện sớm thì cái hiệu quả điều trị là rất cao.
Và nhiều loại ung thư khi phát hiện sớm, chúng ta hoàn toàn có thể chữa được khỏi bằng biện pháp điều trị đơn giản. Xin cảm ơn.
Giáo sư về những chia sẻ vừa rồi. Ung thư phổi sẽ không thể nào là mối đe dọa chết người nếu mỗi người trong chúng ta biết chủ động phòng.